Theo như dự kiến thì trong ngày hôm nay ngày 8 tháng 8, chuyên gia Nhật Bản sẽ tắm trên đoạn sông Tô Lịch.
Để chứng minh kết quả làm sạch con sông này bằng công nghệ nano bioreactor.
Trước đó, Công ty Cổ phần Cải thiện Môi trường Nhật Việt và Tổ chức Xúc tiến Thương mại Môi trường Nhật Bản.
Đã cho công nhân lắp đặt các thiết bị trong khu vực trình diễn xử lý nước sông Tô Lịch.
Và để đánh giá chất lượng nước sau thử nghiệm.
Dự kiến chiều nay, chuyên gia Nhật Bản sẽ trực tiếp tắm tại sông Tô Lịch.
Trong bể nước đạt quy chuẩn Việt Nam.
Dự kiến đến ngày 17 tháng 9, công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt sẽ lấy mẫu nước sông Tô Lịch.
Đánh giá toàn bộ dự án thí điểm để báo cáo lên Thủ tướng, Bộ Tài nguyên và Môi trường và thành phố Hà Nội.